Còn vào sáng ngày hôm nay, liên quan đến vụ án hình sự vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất xảy ra tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tiến hành tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Bảo Sinh là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên.
Trong hai ngày 29 và 30 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thực hiện.
Tống đạt các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Đối với Nguyễn Thanh Phong là cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên.
Nguyễn Thiện Thành, cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên.
Và Huỳnh Lê Phong, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên.
Cả ba đối tượng bị khởi tố về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Lợi dụng chức vụ, các đối tượng đã làm hồ sơ khống để cấp sai quy định 5 thửa đất ở.
Do Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên quản lý cho 5 hộ dân.